Thưa quý vị, căn cứ và kết quả điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi.
Và ra đề thi môn sinh học kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Vào ngày 10 tháng 6, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My.
Sinh năm 1963, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm.
Sinh năm 1949, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên.
Đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra làm rõ sai phạm của bị can.
Và trách nhiệm của những người có liên quan theo quy định của pháp luật.